Thưa quý vị và các bạn, năm 2022, trong bối cảnh kinh tế toàn cầu lạm phát cao.
Nhiều khả năng suy thoái do ảnh hưởng của dịch Covid-19, các cuộc xung đột và nhiều thảm họa thiên tai.
Thì kinh tế Việt Nam vẫn được xem là điểm sáng.
Với tổng sản phẩm quốc nội GDP đạt mức kỷ lục là 8,02%, đã đánh dấu bước phát triển ấn tượng của đất nước.
Chính vì vậy mà bước sang năm mới 2023, rất nhiều kỳ vọng về sự phát triển đã được người dân, các chuyên gia tin tưởng gửi gắm.
Cư dân mạng ngày hôm nay đã tổng hợp và mời quý vị cùng theo dõi.
GDP năm 2022 ước tăng 8,02%, lập kỷ lục trong hơn 10 năm qua.
Tăng trưởng GDP năm 2022 đạt 8,02%, cao nhất 12 năm qua.
Việt Nam tăng trưởng kinh tế ngoạn mục, kiểm soát lạm phát trong năm 2022.
Hàng loạt tin vui về tốc độ phát triển kinh tế đất nước trong năm 2022 được đông đảo cư dân mạng chia sẻ trên nhiều diễn đàn mạng xã hội những ngày qua.
Tạo nên dòng xu hướng nổi bật chào đón năm 2023 với nhiều kỳ vọng vào đà tăng trưởng và phát triển vững chắc của đất nước.
Trong bối cảnh thế giới lạm phát mà Việt Nam ta phát triển như vậy, thật quá vui mừng.
Tự hào Việt Nam, Việt Nam phát triển.
Cảm ơn Đảng, Nhà nước.
Đã nỗ lực vượt khó giúp đất nước phát triển.
Dù còn nhiều thách thức trong năm 2023, nhưng tôi tin chúng ta sẽ tạo nên những điều thần kỳ.
Chúc mừng thành tựu chung của đất nước.
Theo báo cáo Kinh tế xã hội năm 2022 vừa được Tổng cục Thống kê công bố mới đây.
Tăng trưởng kinh tế năm 2022 phục hồi tích cực với những tiến triển tốt và đồng đều trên cả ba khu vực.
Trong đó, khu vực nông lâm thủy sản.
Tăng 3,36%, công nghiệp và xây dựng tăng 7,78%, dịch vụ tăng 9,9.
Đây là những chỉ số tăng trưởng mà theo nhiều cư dân mạng đánh giá là điều thần kỳ, ngoạn mục.
Trong bối cảnh tình hình thế giới lạm phát tăng cao.
Còn theo đánh giá của Tổng cục trưởng Tổng cục Thống kê Nguyễn Thị Hương.
Đây chính là thắng lợi kép của nền kinh tế.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới đang phải đối mặt với những thách thức lớn, biến động nhanh, khó lường.
Lạm phát đã tăng lên mức cao nhất trong nhiều thập kỷ.
Buộc các quốc gia phải thắt chặt chính sách tiền tệ, cạnh tranh chiến lược.
Địa chính trị giữa các nước lớn, xung đột quân sự Nga-Ukraine làm gia tăng rủi ro tài chính.
Thương mại và đầu tư, thì đây là mức tăng trưởng ấn tượng.
Đồng tình với quan điểm này, không ít cư dân mạng và các chuyên gia kinh tế đã cho rằng.
Việt Nam trở thành một điểm sáng trong bức tranh kinh tế có phần ảm đạm của thế giới.
Để đạt được điều này, đất nước dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Và sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị cùng tất cả các thành phần kinh tế và người dân cả nước.
Đã đạt được những thành tiệu đáng tự hào.
Để có được những chỉ số phát triển ấn tượng về kinh tế.
Nhiều cư dân mạng chia sẻ, vai trò của lực lượng công an là rất lớn.
Trong việc đảm bảo môi trường sống, đầu tư an toàn lành mạnh, giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Tạo môi trường thuận lợi cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư nước ngoài lựa chọn Việt Nam.
Là điểm đến đầu tư đầy tiềm năng, hấp dẫn.
Rất nhiều bạn bè quốc tế đánh giá cao Việt Nam bởi tình hình an ninh chính trị ổn định.
Hàng loạt vụ tham nhũng lũng đoạn thị trường đã được điều tra làm rõ.
Đất nước sẽ ngày càng phát triển lành mạnh hơn.
Việt Nam luôn là điểm đến an toàn, thu hút các nhà đầu tư.
Điều này sẽ tạo thuận lợi lớn cho sự phát triển của Việt Nam.
Năm 2023 đã đến, mặc dù sẽ còn nhiều khó khăn thách thức ở phía trước.
Nhưng với thành tựu tăng trưởng ấn tượng.
Có được trong năm 2022 sẽ là động lực quan trọng.
Tạo đà tăng trưởng vững chắc cho nền kinh tế Việt Nam năm 2023 và các năm tiếp theo.
Điều này được đông đảo dư luận xã hội đồng tình và tin tưởng.
Bạn đánh giá thế nào về sự phát triển của đất nước trong năm vừa qua?
Những kỳ vọng trong năm mới 2023 là gì?
Hãy cùng tương tác với chúng tôi và chia sẻ quan điểm của bạn.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A truyền hình Công an.